Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, vùng hội tụ gió trong đới gió Tây ở trên cao.
Được thiết lập trên khu vực Bắc Bộ.
Tiếp tục duy trì trạng thái nhiều mây.
Có mưa, mưa rào, có nơi mưa vừa và rông trong ngày mai.
Trời rét với biên độ nhiệt trong ngày chênh lệch không nhiều.
Giao động trong khoảng là 16 đến 21 độ.
Khu Tây Bắc sẽ cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Thời tiết trong 24 giờ tới khá tương đồng với các tỉnh thành Bắc Bộ.
Phổ biến là tình trạng nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Trời rét với nhiệt độ dưới mức là 23 độ.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Định.
Do ảnh hưởng của đời gió đông bắc ở tầng thấp dồn xuống.
Nên thời tiết cũng sẽ nhiều mây, có mưa.
Tuy nhiên lượng mưa là không nhiều.
Dự báo nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh này.
Sẽ phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Riêng các tỉnh cực Nam của khu vực Trung Bộ.
Cụ thể các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết sẽ ít có sự biến động.
Phổ biến vẫn là tình trạng ngày có nắng.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Tại các tỉnh ven biển.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Sẽ phổ biến 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đêm nay và ngày mai.
Vẫn là các khu vực ít mưa nhất trên cả nước.
Nếu có chỉ xảy ra vài nơi về ban đêm.
Ban ngày trời có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên.
Sẽ là 28 ba mươi một độ.
Tại Nam Bộ nhiệt độ sẽ cao hơn.
Giao động từ 32 cho đến 35 độ.
Có nơi cao hơn.
Ven biển phía Đông Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của chiều cường.
Có khả năng bị ngập úng lúc sáng sớm và buổi chiều.
Ở trên biển, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Trời không mưa, gió đông bắc cấp 5.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông, gió đông bắc cấp 5, cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là 22 đến 28 độ.
Và 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm có mưa rào, ngày nhiều mây.
Có mưa, mưa rào rải rác.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 20 độ.